Sáng nay ngày 18 tháng 9, Đoàn Chủ tịch, đoàn đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu.
Cùng trưởng các đoàn đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các tỉnh thành phố trong cả nước đã đến đặt vòng hoa.
Và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đặt vòng hoa và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm Bắc Sơn.
Dự lễ viếng có nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan.
Đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Kính cẩn nghiêng mình trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đại biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Đối với vị cha già kính yêu của dân tộc Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới, người sáng lập mặt trận dân tộc.
Thống nhất và suốt đời xây đắp khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đoàn cũng đã đến đặt vòng hoa và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9 sẽ diễn ra.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 9 năm 2019 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình, thủ đô Hà Nội.
Chủ đề của đại hội năm nay là đoàn kết, dân chủ.
Đổi mới, phát triển.